Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh vừa có văn bản gửi Đại sứ quán Việt Nam tại Lào về việc tạm dừng tiếp nhận công dân Việt Nam nhập cảnh về nước qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Theo đó, bắt đầu từ ngày hôm nay 18 tháng 6, Hà Tĩnh tạm dừng việc tiếp nhận công dân Việt Nam về nước qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Cùng với đó, Văn phòng chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh Hà Tĩnh cũng có chỉ đạo mới về việc rà soát lập danh sách tất cả các trường hợp người dân đi từ thành phố Vinh hoặc là Diễn Châu, Nghệ An trở về địa phương hoặc đến làm việc công tác từ ngày 3 tháng 6 năm 2021 đến nay.
Thời gian qua, tỉnh Hà Tĩnh luôn tạo điều kiện thuận lợi nhất cho công dân Việt Nam nhập cảnh về nước qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, cũng như tổ chức tốt việc tiếp nhận, vận chuyển, bố trí cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung của tỉnh.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhanh trên địa bàn, tính từ ngày 17 tháng 6 đến nay đã có 7 trên 13 huyện, thành phố, thị xã phát sinh ghi nhận trên 70 ca bệnh và đang thực hiện cách ly y tế hàng chục nghìn người, đã gây khó khăn áp lực về cơ sở vật chất, phục vụ công tác điều trị và cách ly y tế tập trung theo quy định.
Để tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch trên địa bàn, sáng ngày 17 tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành văn bản chỉ đạo tạm dừng tiếp nhận công dân Việt Nam về nước qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, trừ các trường hợp được Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 Việt Nam cho phép.
Thời gian tạm dừng tiếp nhận bắt đầu từ ngày 18 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.